Nam ô nhiễm không khí ở mức nào? Và đây cũng là băn khoăn của không ít người dân. Trong khi Bộ Tài nguyên và Môi trường còn tranh luận về mức độ ô nhiễm không khí và ô nhiễm chỉ ảnh hưởng nhẹ đến nhóm người nhạy cảm.
Thì người dân ở thủ đô Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh vẫn thường xuyên thấy màu không khí trắng đục, đậm nhạt lúc khác nhau.
Và theo các chuyên gia, ô nhiễm không khí có nhiều nguyên nhân.
Do các phương tiện giao thông tập trung đông ở khu vực nội thành hay là các công trình xây dựng không được che chắn cẩn thận.
Hoặc là phát triển công nghiệp, đặc biệt là các ngành gây ô nhiễm cao như là nhiệt điện, sắt thép hay xi măng.
Hoặc là nông dân đốt rơm rạ.
Do vậy, điều quan trọng là phải cắt giảm được nguồn phát thải chính từ các phương tiện giao thông công cộng, xây dựng.
Hay là giãn dân ra vùng ngoại thành để bớt tập trung dân số trong phạm vi hẹp mới mong cải thiện được chất lượng không khí.
Nhiều sai phạm ở một công trình thủy điện là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay số ra ngày hôm nay.
Công ty cổ phần Thủy điện Sông Miện 5 là một trong số những công ty được thành lập và hoạt động trên cơ sở xây dựng.
Và điều hành các công trình thủy điện dọc theo sông Miện, tỉnh Hà Giang.
Từ khi bắt đầu xây dựng thì công trình thủy điện vừa và nhỏ này vi phạm nhiều điều theo luật định và cho tới giờ thì vẫn chưa hề bị xử lý.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 23.
Vụ việc hơn 18.000 chai tương ớt Chinsu có nguồn gốc từ Việt Nam bị thu hồi tại Nhật Bản.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã vào cuộc và đang nhanh chóng tiến hành làm rõ vụ việc.
Báo Lao động số ra hôm nay có bài viết Tiêu chuẩn an toàn của Việt Nam dễ hơn.
Nguyên nhân lô hàng kể trên bị thu hồi tại Nhật Bản.
Theo thông tin từ website của thành phố Osaka, Nhật Bản, nơi thu hồi tương ớt Chinsu là do sản phẩm này có chứa axit benzoic.
Trong khi quy định tại Nhật Bản là không cho phép tương ớt được bảo quản bằng chất này.
Axit benzoic là phụ gia bị cấm sử dụng trong sản phẩm tương ớt của Nhật, nhưng lại là phụ gia được phép sử dụng tại Việt Nam.
Cũng liên quan đến vấn đề này thì báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Axit benzoic trong tương ớt nguy hại thế nào cho sức khỏe?
Acid benzoic là chất được sử dụng để chống nấm mốc trong thực phẩm và được phép sử dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia thì liều lượng axit benzoic gây độc ở người là 6 mg trên 1 kg thể trọng.
Nếu ăn nhiều axit benzoic, cơ thể sẽ bị ảnh hưởng vì glucocôn dùng để tổng hợp protein sẽ bị mất do tác dụng với axit.

Nhiều người quan tâm hàm lượng và nồng độ của chất phụ da này nhưng lại chưa chú ý tới lượng ăn vào.
Ví dụ ở ngưỡng 0,1% axit benzoic có trong thực phẩm là an toàn, nhưng chúng sẽ không còn an toàn nữa nếu như lượng ăn vào quá nhiều và vượt hàm lượng cho phép.
Trong khi đó, chuyên mục Vấn đề hôm nay trên báo Tuổi Trẻ có bài viết đáng chú ý.
Không quản lý, chó còn gây họa.
Theo thống kê, 400.000 đến 500.000 là số người phải điều trị dự phòng vì bị chó cắn mỗi năm trên cả nước.
Mỗi năm thì có đến 80 đến 100 người chết do.
Theo báo cáo của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các hộ gia đình ở Việt Nam đang nuôi khoảng 5,4 triệu con chó, nhưng chỉ có 2,1 triệu con là được tiêm phòng.
Cục Thú y nhận định là nguy cơ bệnh dại tiếp tục xuất hiện trong thời gian tới rất cao do nhiều địa phương chưa quản lý tốt đàn chó nuôi.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.